Lục địa Trung Quốc di chuyển xuống. Vì thế mà ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, ngay trong
Đến chiều và tối nay, khi hội tụ gió trên mực 5.000 m thiết lập trở lại.
Khu vực các tỉnh từ phía tây của Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh có khả năng sẽ tái xuất hiện mưa rông trở lại.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, ngay lúc này trời có nắng, báo hiệu một ngày nắng mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ duy trì trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Đông sẽ là khoảng từ 35 đến 36 độ.
Khu vực các tỉnh miền Tây Nam Bộ nhiệt độ giữ ở mức 34 ba mươi năm độ.
Trên biển khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến đông nam cường độ cấp 3 đến cấp 4.
Đối với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông đến đông bắc cường độ cấp 4.
Các vùng biển này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.